Festival Không gian văn hóa Cồng Chiêng năm 2000.
Đêm khai mạc lễ hội, quảng trường Pleiku biến thành biển người với hàng trăm diễn viên, nghệ nhân biểu diễn cồng chiêng trên sân khấu và hàng nghìn khán giả đến xem biểu diễn.
Cách đây 13 năm, vào ngày 25 tháng 11 năm 2005, không gian văn hóa cổng chiêng đã được UNESCO công nhận là kiệt tác truyền khẩu và phi vật thể của nhân loại.
Đây là một di sản quý giá, có giá trị văn hóa độc đáo, mang sức hút mạnh mẽ trong phát triển kinh tế du lịch.
Không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên trải rộng suốt 5 tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Chủ nhân của loại hình văn hóa đặc sắc này là cư dân các dân tộc Tây Nguyên, Ba Na, Sơ Đăng, Mơ Nông, Cơ Ho, Rơ Măm, Ê Đê, Gia Rai. Thật khó để tìm.